Còn về vụ cháy căn nhà trên địa bàn xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành làm ba người trong một gia đình thương vong.
Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo cháy, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không để xảy ra cháy lan ra xung quanh.
Vụ cháy đã khiến một bé gái 7 tuổi tử vong, hai người lớn còn lại đang được cấp cứu tại bệnh viện.